Người đàn ông này là Nguyễn Văn Hai ở ấp Long Thạnh, xã Long Bình Điền, Chợ Gạo, tỉnh Tiền Giang.
Sau bao ngày sống trong tuyệt vọng vì bản án tử hình của người con trai duy nhất.
Hôm nay ông đã quyết định đến trại tạm giam công an tỉnh Tiền Giang để gặp lại đứa con trai ấy.
Đứa con mà ông đã đặt cả tương lai vào nó.
Giờ nó phải trả giá bằng bản án tử hình vì tội giết người.
Đứa con tội lỗi của ông là Nguyễn Hoài Nam sinh năm 1994.
Chỉ vì không có tiền cho bạn gái trong thời gian 40 ngày.
từ ngày mười tháng chín đến ngày hai mươi tháng mười năm hai nghìn mười bốn
Hắn đã giết chết ba người.
Hành vi mất nhân tính đấy của Nguyễn Hoài Nam cũng xuất phát từ bản tính ham chơi, lười lao động, yêu đương mù quáng.
Mặc dù bạn gái của hắn đã có gia đình.
Nhưng Nguyễn Hoài Nam vẫn bất chấp tất cả.
Khi biết tin bạn gái bị ốm nằm viện.
Hắn chỉ nghĩ đến việc kiếm tiền bằng mọi giá để thăm bạn gái.
Em muốn lo cho người yêu mình tốt hơn.
Nên em muốn có tiền nhanh, đầu em nghĩ sao em làm vậy.
Giờ em mong cô ấy ngoài cũng mạnh khỏe.
Đừng suy nghĩ gì nữa, chuyện gì qua cho.
Nói như thế là em cũng tức là mình cũng là người nghèo, cũng không có nhiều tiền đúng không? Ừ. Thế.
Bác xe ôm kia họ cũng rất là nghèo đúng không? Ừ.

lúc em nghĩ thế nào

em nghĩ là
Nguyễn Hoài Nam đã thực hiện hành vi tàn độc của mình với ba người hành nghề xe ôm.
Chỉ chưa đầy 40 ngày.
Tối muộn ngày 10 tháng 9 năm 2014.
Nam lang thang trên đường Nguyễn Thị Thập, thành phố Mỹ Tho.
Với định cướp xe ôm thì gặp ông Trần Trung Hoàng.
Thuê ông Hoàng trở đi.
Khi đến khu vực vắng vẻ, Nam yêu cầu ông Hoàng dừng xe lại.
Khi ông Hoàng mất kiểm soát, Nam tấn công ông Hoàng từ phía sau bằng nhiều nhát dao đâm.
tiếp đó vào dạng sáng ngày mười sáu tháng mười năm hai nghìn mười bốn
Nam thuê anh Lê Hoàng Thanh trở từ thành phố Mỹ Tho về huyện Chợ Gạo.
Khi đến khu vực vắng người qua lại, từ phía sau Nam rút dao đâm vào lưng, cổ, làm anh Thanh đổ gục xuống đường.
Rồi Nam cướp xe và tẩu thoát.
Sau đó anh Thanh gắng gượng chạy vào nhà dân nhờ trợ giúp.
Nhưng trên đường đi cấp cứu thì anh Thành đã tử vong.
Vì thế việc gây án trót lọt, Nam lại tiếp tục tội ác này.
Đêm ngày 19 tháng 10 năm 2014, Nam thuê anh Trần Văn Lâm trở từ ngã ba Trung Lương về huyện Chợ Gạo.
Cũng như những lần trước, chỉ đi một đoạn đến nơi vắng vẻ.
Nam bất ngờ tấn công ông Lâm bằng nhiều nhát dao, làm người xe ôm tử vong tại chỗ.
Sau đó Nam lấy xe máy và ví tiền của nạn nhân.
Sáng ngày 21 tháng 4 năm 2015, Toán Nhân dân tỉnh Tiền Giang mở phiên tòa lưu động.
Xét xử sơ thẩm đối với Nguyễn Hoài Nam.
Tòa tuyên án Nguyễn Hoài Nam tử hình về tội giết người, 18 năm tù về tội cướp tài sản.
Tổng hợp hình phạt là tử hình.
Đây là bản án thích đáng dành cho Nguyễn Hoài Nam.
Sau khi nhận bản án tử hình, Nguyễn Hoài Nam có thời hạn 15 ngày để viết thư xin ân xá của Chủ tịch nước.
Thế nhưng ý thức được tội lỗi của mình, Nguyễn Hoài Nam đã không viết thư.
Hắn luôn mong mình sớm được chết để đền tội, tả lỗi với gia đình các nạn nhân.
Về tội ác mà mình đã.
Gây ra. Tôi rất hối hận vì những việc.
Tôi đã làm, tôi cho tôi gửi lời xin lỗi mấy gia đình nạn nhân.
Tôi không hiểu sao mà tôi có thể làm được như vậy.
Tôi không dám xin sự ân xá của Chủ tịch nước.
Vì tôi làm, tôi xin tự chịu.
Phạm nhân Nam á, động viên nhiều lần để làm đơn tha tội chết.
Nhưng mà Phạm Văn Nam là cương quyết không làm.
Bởi vì thấy tội lỗi của mình là sai.
Cho nên Phạm Văn Nam là không là viết đơn.

Án tử hình của Nguyễn Hoài Nam đã khiến người cha khốn khổ này của hắn đau đớn đến chết đi sống lại, không dám đi đâu, không dám làm gì.
Đến nay, sau nhiều tháng trôi qua, ông đã dần nguôi ngoai đến trại giam lần cuối.

Mộ của tổ tiên, còn mảnh đất trồng hoa này chính là nơi mà ông sẽ để dành khi bản án tử hình của con trai thi hành án thì gia đình ông sẽ xin được các con về đây an táng.
Mảnh đất này trước khi ông bỏ không, từ khi biết tin con trai duy nhất phạm trọng tội phải trả giá bằng bản án tử hình, nên mảnh đất này ngày nay ông đã trồng hoa.
Cho dù con gái có là kẻ phạm trọng tội.
Thì đối với cha mẹ, con cái vẫn là tình yêu vô bờ bến.
Có lẽ đây là việc cuối cùng mà người cha này còn có thể làm được cho con.
Trồng hoa để chờ con.
Con dại thì cái mang.
Từ khi con trai phạm trọng tội, cha mẹ Nguyễn Hoài Nam không dám bước chân ra đường.
Và không dám tiếp xúc với bất cứ ai.
Họ đau khổ tuyệt vọng một phần vì nỗi ân hận.
Không biết dạy dỗ con đến nơi đến chốn.
Một phần vì lực bất tòng tâm.
Cha mẹ sinh con trời sinh tính.
Có cha mẹ nào khi sinh con ra lại không muốn con khôn lớn thành người.
Nỗi đau đớn này những kẻ làm con như Nguyễn Hoài Nam lẽ ra phải thấu hiểu.
Cha mẹ Nam luôn mặc cảm với bà con xóm giềng.
Nhưng trong quá trình gặp gỡ với cán bộ điều tra.
Chị Hiếu, người thủ lý vụ án của Nguyễn Hoài Nam.
Ông bà đã phần nào được giải tỏa.
Cho đến lúc này, khi bản án tử hình đã tuyên thệ.
Nhưng Nguyễn Hoài Nam đang chờ thi hành án đón nhận cái chết.
Điều còn sót lại duy nhất trong con người của Nguyễn Hải Nam.
Là không viết đơn xin ân xá của Chủ tịch nước.
Để sớm thi hành án tạ tội với gia đình bị hại.
Tha tội với gia đình của mình.
Đối với Nguyễn Hoài Nam.
Có thể đó chỉ là cái chết để tà tội.
Rồi mọi việc sẽ hết.
Thế nhưng hắn đâu có biết.
Việc làm của hắn đã để lại những bi kịch đớn đau.
Cho người ở lại.
Không biết đến bao giờ mới nguôi ngoai.
Đường đến nhà ông Lê Hồng Cường.
Ở xã Cao Ngọc.
Huyện Ngọc Lạc.
Tỉnh Thanh Hóa phải đi qua nhiều đoạn đường đất với những khúc cua ngoằn ngoèo.
Ngôi nhà này từng là mái ấm của ba người gồm vợ chồng ông Cường và cậu con trai.
Bản thân là nông dân, nhưng kể từ khi con trai đi tù, con dâu bỏ đi, vợ phải tha phương cầu thực.
Thì ông Cường không còn trí và lực để tiếp tục công việc đồng áng.
Mấy xào ruộng được ông nhượng lại cho hàng xóm, đổi lại mỗi năm họ cắt lại cho dăm ba bao thóc.
Đủ để hai ông cháu rau cháo đắp đổi qua ngày.
Thu nhập chính của ông Cường mấy năm qua chỉ là trông cậy vào vài gốc nghệ đỏ.
Được ông tăng gia sản xuất trên mảnh vườn nhỏ sau nhà.
Năm nào cây nghệ được giá thì ông cũng có đồng ra đồng vào để mua dăm ba lạng thịt cải thiện cho đứa cháu nội.
Còn không thì hai ông cháu chỉ có cơm trắng với nghệ giang cho qua ngày.
Con đường dẫn đến vòng lao lý của Lê Văn Triều là một hành trình dài và có hệ thống.
Lần sau luôn liều lĩnh táo tợn hơn lần trước.
Xuất thân trong gia đình nông dân nghèo khó, nhưng Triều từ nhỏ đã siêng ăn hơn siêng làm.
Lớn hơn chút nữa thì lại a dua theo chúng bạn, xa vào những thứ vui vô bổ.
Vài thứ vật dụng mà cha mẹ phải một nắng hai sương chắt chiu lắm.
Mới sắm được cứ lần lượt đội nón ra đi sau những cuộc vui của chiều.
Tuổi, Triều lấy vợ.
Những tưởng làm cha.
Sẽ làm hắn tu tâm đổi tính.
Nào ngờ hắn ngày một lấn sâu vào tội lỗi đến mức phải bỏ đi biệt xứ để trốn tránh lệnh truy nã của công an địa phương.
Chưa dừng lại.
Tại nơi lẩn trốn, Lê Văn Triều tiếp tục cùng đồng bọn tổ chức cướp tài sản của nhiều người.
đã chống cho một tài chính
Và nhận án tử.
Những người thân còn lại cũng lần lượt rời xa căn nhà nhỏ.
Bỏ lại ông Cường cùng đứa cháu nhỏ côi cút.
Cả một đời vất vả nhọc nhằn nuôi con.
Giờ lưng còng gối mỏi.
Vẫn phải tiếp tục tăng tiện chất chiêu để chăm cháu.
Một cuộc đời lam lũ, nỗi buồn nhiều hơn niềm vui.
Nên mới bước qua tuổi xế chiều mà sức khỏe của ông đã gần như cạn kiệt.
Bởi thế thời gian còn được ở bên cháu gái.
Ông chỉ dám tính bằng tháng chứ không dám tính bằng năm.
Nhận án tử, bước chân vào buồng biệt giam với hầu hết các tử tội.
Đã là nỗi khiếp sợ.
Nhưng sẽ còn khủng khiếp hơn gấp trăm ngàn lần.
Nếu như những ngày cuối cùng được sống không có người thân đến thăm.
Không được an ủi, động viên dẫu chỉ một lần.
Không được chăn chối, không được sám hối dù đã là những lời sám hối muộn màng.
Lê Văn Triều là tử tù khốn khổ nhất trong số những người cùng cảnh ở trại giam công an tỉnh Bình Thuận.
Bởi lẽ từ khi bị bắt đến khi đặt chân.
Vào buồng giam dành cho tử tội đã gần 3 năm.
Nhưng Triều chưa một lần có người thân đến thăm nuôi hay tiếp tế.

Có cha mẹ nào không thương yêu.
Không thôi đau đáu về những nóng ruột của mình.
Nhưng nhìn vào mái nhà rách nát này.
Chứng kiến bữa cơm được cho là sang nhất của hai ông cháu.
Rồi lại nghĩ về quãng đường hơn 1.000 cây số.
Từ Ngọc Lạc Thanh Hóa đến thành phố Phan Thiết của tỉnh Bình Thuận.
Mới thấu hiểu người cha khốn khổ này đã lực bất tòng tâm đến mức nào.
Khi còn tự do, Lê Văn Triều chưa một lần biết trân quý tình cảm gia đình.
Chưa một lần hắn nghĩ về công lao sinh thành dưỡng dục của mẹ cha.
Cũng chưa lần nào kẻ tử tội nghĩ về nỗi cơ cực nhọc nhằn mà hai đấng sinh thành đã phải trải qua kể từ khi có hắn.
Giờ đây sau cú ngã chí mạng, hắn đã có thời gian dừng lại để suy ngẫm về cuộc đời, về giá trị của tình thân.
Và hắn nhận ra rằng bao năm qua hắn đã quá vô tâm, quá tàn nhẫn với những người đã mang nặng đẻ đau.
Chắt chiu từng hạt gạo, luống rau để nuôi dưỡng hắn.
Chưa một lần nào báo đáp công ơn dưỡng dục của mẹ cha. Ngược lại, 26 năm sống trên đời.
Thì quá nửa thời gian ấy hắn chỉ mang lại nỗi muộn phiền và đau đớn cho mẹ cha.
Hắn muốn cất lên lời xin lỗi dù đã quá muộn màng.
Nhưng có lẽ đó là việc thiện lương duy nhất và cuối cùng mà hắn có thể làm được trong phần đời ít ỏi còn lại.
Mình làm thật sự là ghê tởm.
Mình cũng không thể tha thứ được cho mình, huống chi là gia đình và dư luận xã hội.
Đến nay cháu cũng nhận ra được rằng cái chết của Mờ Hà đã làm cho gia đình bác.
Gia đình cậu Hưng phải chịu nhiều đau khổ biết nhường nào.
Gia đình cháu cũng phải chịu khổ sở, hệ lụy vì một đứa con hư như cháu.
Chính vì lẽ trên mà cháu đã viết thư gửi lên chủ tịch nước.
Xin được đi thi hành án sớm để xoa dịu sự bức xúc, căm phẫn của gia đình bác.
Cũng như giảm bớt gánh nặng cho bố mẹ cháu.
Về phần mình, cháu cũng chấm dứt được sự dằn vặt và nỗi ám ảnh lương tâm hành hạ cháu từng ngày từng giờ.
Từng ngày chờ thi hành án.
Gã tử tù đã rất hoang mang, bi quan và tỏ ra suy sụp tinh thần.
Trước khi viết lá thư gửi đến gia đình nạn nhân.
Tử tội Nguyễn Văn Thành cũng đã viết một lá đơn xin được thi hành án sớm gửi Chủ tịch nước.
Hắn từng tâm sự, 3 tháng đầu kể từ khi gây án và sau này tòa tuyên án tử hình.
Chẳng đêm nào hắn dám chập mắt, vì cứ hễ nhắm mắt lại là hình ảnh chị Hà trong bộ quần áo trắng lại hiển về.
Có lần hắn còn.

Con đi qua đi lại trước mắt.
Nỗi ám ảnh về tội lỗi quá khứ đã khiến hắn muốn được đi chết sớm chừng nào tốt chừng đấy.
Bên cạnh những lá thư tay, nhiều tử tù lại chọn cách làm thơ cho.
bên cạnh những lá thư tay nhiều tử tù lựa chọn cách làm thơ

talry rằng tội của mình sẽ phải đưa lại cho lời giám huối và tranh chối cuối cùng của mình với gia đình vợ con

thế mới biết mỗi con người dù có độc ác đến đâu

khi đối diện với chính mình những ngày tháng cuốn đời
lê thanh đài mán hạn tù về tội trồng cắp tài sản năm hai nghìn mười hai
làng thang từ hải phòng sang thái bình y gặp và kết bản với chị nguyễn thị minh tâm

sự thiếu thốn tình cảm của hai con người đã từng đổ vỡ trong hôn nhân
Gây ra cái chết cho ba người trong một gia đình rồi cũng phải.

lấy xong ba mạng người ông nguyễn anh tòa bà đoàn thị cún và chị nguyễn thị minh tâm
Nhưng không hiểu vì lý do gì, ngay trong ngày định mệnh ấy, Đại đã ra tay không thương tiếc với cả gia đình người yêu ngay trong chính căn nhà của họ.
Lấy xong ba mảng người, ông Nguyễn Anh Tòa, bà Đoàn Thị Cún và chị Nguyễn Thị Minh Tâm.
Đại ung dung thay bộ quần áo dính máu rồi nằm chờ trời tối mới lấy xe máy, điện thoại và máy tính xách tay của chị Tâm, khóa cửa ngoài bỏ trốn.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Thái Bình đã huy động tối đa lực lượng để truy tìm Đại và.
Vì sao người con duy nhất còn lại trong gia đình nạn nhân không có mặt tại phiên tòa.
Và cũng đã lặng lẽ đi ra ngay sau khi lo xong hậu sự cho cha mẹ và em gái.
Có lẽ sự đau đớn tột cùng khiến anh không thể chứng kiến thêm bất cứ điều gì gợi đến ký ức đen tối đó.
Phiên tòa xét xử Lê Thanh Đại đã diễn ra trong im lặng. Bộ luật hình sự xử phạt Lê Thanh Đại tử hình.
Về tội giết người, áp dụng điểm C khoản 2 điều 133.
Xử phạt Lê Thanh Đại 10 năm tù về tội cướp tài sản.
áp dụng điểm d khoảng một điều ba mươi năm bộ đội trình xử tổng hợp hình thật chung của cả hai tội

Ông Đường và ông Tòa là những người bạn cùng đơn vị.
Họ lên đường nhập ngũ cùng một ngày.
Cùng bỏ đá vào túi cho đủ cân.
Nguyện thiêng liêng đi theo tiếng gọi của Tổ quốc.
Và sát cánh bên nhau trong những trận chiến sinh tử tại Quảng Trị.

Họ đã trải qua những ngày tháng dưới bom đạn ác liệt của kẻ thù.
Cơm không có để ăn, nước không đủ để uống.
Và giữa làn danh của sự sống và cái chết.
Những trận chiến đã đi vào lịch sử.
Như Tà Cơn, Dốc Miếu, Khe Xanh.
Hay thành cổ Quảng Trị.
Tất cả đều có bước chân, có máu.
Và một phần cơ thể của họ để lại.
Chính vì vậy, cuộc đời run rủi cho ông Tường, ông Tòa.
Vừa là đồng hương, vừa là đồng đội.
Sau ngày xuất ngũ lại được là hàng xóm của nhau.
Người khu phố trước, người khu phố sau.
Cả hai đều vô cùng trân trọng tình bạn đẹp đẽ này.
Chúng tôi cùng sinh hoạt trong một phường.
Và cũng gần gũi nhau, trước kia là nó khác tổ.
Đến bây giờ là cùng một tổ dân phố.
Thì anh em chúng tôi đi đâu cũng có nhau.
Khi sinh hoạt của đồng ngũ hoặc là cũng bạn bè này.
Ngày thỉnh thoảng là chúng tôi rỗi là hay đi câu.
Đi bắt chim rồi đi chơi đi thú.
Rồi tất cả rồi đến nhà từng anh em.
Để thăm hỏi tình hình sức khỏe của nhau.
Và khi về đời thường thì chúng tôi cũng lúc.
Khi chẳng may là bạn của tôi bị tai biến.
Tôi cũng hay sang luôn, động viên mà mau khỏi.
Mau khỏe, để lành bệnh.
Ông Đường may mắn hơn khi bước ra.
Khỏi cuộc chiến mà trong người không mang nhiều thương tật.
Còn ông Tòa, người thương binh chịu nhiều di chứng.
Chất độc màu da cam, tuổi càng cao.
Bệnh tình càng trở nặng, nhất là khi trái gió trở trời.
Không ai khác, chính ông Đường là người thân duy nhất.
Ở bên cạnh khi con cái chưa về kịp.
Ông Đường đưa ông Tòa đi viện, cõng bà lên cầu thang.
Chăm sóc bạn miếng ăn giấc ngủ.
Ở khoa điều dưỡng Bệnh viện Đa khoa tỉnh Thái Bình.
Đã bao lần những ánh mắt nhòa đi vì xúc động.
Khi chứng kiến mối tình đồng nghiệp ấy của hai người lính già.
khóa trái cửa một cách khó hiểu
Quan trọng là phá khóa cửa vào.
Khi anh em chúng tôi đã vào bệnh viện suốt một ngày và đến gần tối khuya thì chúng tôi tìm các bệnh viện trong thành phố vì tôi hay chăm sóc bạn bè của tôi trong bệnh viện.
Có lúc gần về cái giai đoạn cuối là tôi cõng từ tầng 2 bệnh viện đa khoa thành phố xuống và tôi.

Của ông Tòa tất nhiên đã để lại một khoảng trống đáng kể trong lòng những người đồng đội.
Cái chết của ông Tòa một lần nữa lại khiến đồng đội của ông xích lại gần nhau và gần nhau hơn nữa.
Đấy là một cái điều mà chúng tôi thấy là rất đáng tự hào.
Khi đồng đội còn sống thì trông nom nhau và đến khi đồng đội ra đi.

Chúng tôi nghĩ rằng là lúc còn sống thì những người cựu chiến binh vẫn là những đồng chí đồng đội tốt.
Và lúc ra đi thì là nghĩa tình của cựu chiến binh là cũng là hết sức đằm thắm.
Cùng nhau chia sẻ, cùng nhau giúp mọi công việc.
Đồng chí Tạ Duy Đường và đồng chí Nguyễn Anh Tòa.
Thì trong lúc mà còn sống ở khu vực địa phương.
Thì hai đồng chí cùng một cái.

Cùng một tổ dân phố.
Thì đồng chí Nguyễn Anh Tòa.
Là những người mà đã là cấp tá trong quân đội.
Và có nhiều công lao đóng góp và cống hiến cho sự nghiệp cách mạng.
Cái mối quan hệ này thì tôi thấy rằng là nó là một cái mối quan hệ.
Mà được duy trì tốt đẹp.
Và cũng là cái truyền thống của bộ đội Cụ Hồ với nhau.
Nhưng đặc biệt hai đồng chí đó cùng một tổ dân phố.
Và giúp nhau như tôi nói rằng đấy.
Cái mối quan hệ này thì nó mang tính chất sâu nặng hơn.
Ông Tòa không còn nữa.
Người con trai duy nhất còn lại của ông cũng không ở lại.
Ông Đường thay mặt người bạn quá cố.
Trông coi ngôi nhà và chăm sóc phần hương hỏa cho bạn.
Không lương, không thủ lao.
Ông Đường làm việc đó bằng cái tâm, cái tình của mình với bạn.
Sự mất mát của ông còn đớn đau hơn cả.
Sự mất mát của một người lính tiễn biệt đồng đội mình.
Trong trận chiến năm xưa.
Bởi trong cái mất mát ấy còn có cả sự xót xa.
Niềm căm phẫn.
Có cả nỗi cô đơn khi người lính già mất đi người đồng đội.
Mất đi một người bạn tâm tình.
Nhớ lại cái giây phút định mệnh.
Khi chứng kiến cái chết của người bản thân.
Và vợ con ông Đường.
Vẫn không thể kìm nén được cảm xúc.
không thể diễn tài
Tả được nỗi đau mất mát đó.
Ông đã lặng người đi.
Người lính già không thể khóc thành tiếng.
Nước mắt ông chảy vào trong.
Vẫn là tác phong của một người lính gần như 50 năm trước.
Ông không thể tìm kiếm sự chia sẻ nào tốt hơn.
Đó chính là việc gọi điện thoại.
để thông tin cho những người đồng đội của mình

Anh em chúng tôi huấn luyện và sống và đi chiến đấu.
Những năm tháng nằm ở chiến trường.
Thì gắn bó với nhau từng bữa cơm và sẻ lửa.
Và những hột cơm nắm mà chúng tôi đã từng nguội.
Và khô có thể là lém lăn như là bi.
Mà chúng tôi vẫn quý nhau và chia nhau.
Từng li từng tí với nhau.
Trong những ngày năm tháng ở chiến trường.
Và những con vắt nó cắn mà đầm đìa.
Anh em chúng tôi nằm trên võng.
Mà đôi khi nhớ về nhà mà khóc và nhớ.
Và cũng cứ bảo bao giờ giải phóng miền Nam.
Thì anh em ta rồi đoàn tụ và gặp về.
Chung với bố, gặp bố, gặp mẹ, gặp gia đình.
Con chim cu gáy này là chứng nhân cho tình đồng đội.
Đồng chí giữa hai người.
Khi còn sống, ông Tòa đã tặng nó cho ông Đường.
Ông Đường cũng vì thế mà chăm sóc.
Nâng niu nó như một kỷ vật thiêng liêng của riêng mình.
Mỗi ngày để nguôi ngoai nỗi nhớ với người bạn tri kỷ.
Ông Đường lại làm cái công việc quen thuộc là chăm.

Linh hồn của ông Tòa dưới suối vàng chắc hẳn sẽ ấm.

hiện trường một vụ trọng án năm trước
giờ đây đã ấm cúng hơn nhiều
Chăm sóc của những người thân thiết trong gia đình.
Những người hàng xóm láng giềng.
Và tất nhiên không thể thiếu bóng dáng quen thuộc của người lính già.
Cựu chiến binh Tạ Duy Đường.
Ngay cả khi người đồng chí của mình đã ra đi.
Thì nghĩa tình đồng đội vẫn là một điều chẳng bao giờ dứt.